Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ và Văn phòng Quốc hội.
Đã tổ chức gặp mặt truyền thống triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi gặp mặt truyền thống giữa Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước.
Văn phòng Chính phủ và Văn phòng Quốc hội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao.
Những kết quả, thành tích xuất sắc mà bốn văn phòng đạt được trong năm qua.
Bốn văn phòng đã phối hợp chặt chẽ trong việc theo dõi, đôn đốc các cơ quan chuẩn bị.
Và trình các đề án, dự án đúng thẩm quyền, quy trình, chú trọng cải tiến, nâng cao chất lượng công tác chuẩn bị.
Thẩm định các đề án, dự án và những nội dung quan trọng trình Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chủ tịch nước, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Các văn phòng đã trao đổi thông tin, phối hợp tham mưu, đề xuất, xây dựng và tổ chức phục vụ có hiệu quả.
Các chuyến công tác trong nước và nước ngoài, đón tiếp các nguyên thủ quốc gia, các đoàn khách quốc tế thăm Việt Nam.